Và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, sau những ngày mưa gió, miền Bắc đã trở lại đúng với tiết trời thu. Trời khô ráo, sáng trời mát mẻ, trưa chiều có nắng, nhiệt độ ngày thì không quá cao.
Trong đêm nay, khối không khí lục địa với đới gió đông bắc tầng thấp, khối không khí biển ổn định trên cao.
Vẫn là hai hình thế chính chi phối thời tiết các tỉnh miền Bắc.
Vì thế đêm nay ở miền Bắc trời tạnh giáo, đêm muộn nhiệt độ ở vùng đồng bằng giảm xuống chỉ còn mức là 24 cho tới 26 độ.
Trong khi ở các tỉnh vùng núi, nhiệt độ giảm còn 23 cho tới 24 độ.
Sang ngày mai, Bắc Bộ trời có nắng sớm và kéo dài suốt cả ngày.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Bắc Bộ từ đông sang tây đều chỉ giao động trong khoảng là.

Mưa ít, nắng nhiều, nhiệt độ vừa phải cũng là xu hướng thời tiết của miền Trung trong đêm nay và ngày mai.
Khi giải hội tụ nhiệt đới đi qua khu vực Trung Bộ đã suy yếu và tan đi.
Trong đêm nay, suốt dọc từ Thanh Hóa trở vào cho tới tận Bình Thuận chỉ còn có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Với lượng mưa không lớn.
Nền nhiệt đêm ở ngưỡng là 23 26 độ, cộng gió biển thổi nên không khí cũng khá là mát mẻ và dễ chịu.
Ngày mai hầu khắp các tỉnh miền Trung cũng đồng loạt có nắng, nên nhiệt từ Thanh Hóa trở vào đến Bình Thuận.
Cũng không chênh nhau nhiều.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế giao động trong khoảng 32 ba mươi bốn độ.
Còn khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận nhiệt có tranh hơn một chút là 33 cho tới 34 độ.
Không có nơi nào xảy ra nắng nóng.
Còn ở phía nam, gió mùa Tây Nam đang trong giai đoạn suy yếu, mưa rông không còn xảy ra nhiều nơi.
Nên vì thế khu vực Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ sẽ có kiểu thời tiết đêm mưa vài nơi.
Ngày trời nắng, chiều và tối có mưa rông nhưng chỉ ở mức giải rác.
Còn về nhiệt độ, mức nhiệt cao nhất ngày mai ở khu vực Tây Nguyên giao động trong khoảng 30 cho tới 31 độ.
Và Nam Bộ giữ mức nhiệt là 32 cho tới 33 độ.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc đến đông cấp 3, cấp 4 và nhiệt độ là 27 cho tới 33 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ, nhiệt độ là 27 cho tới 33 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.